Một đám cháy lớn đã xảy ra vào rạng sáng nay tại một siêu thị ở thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 14 tháng 7, người dân phát hiện tại siêu thị Ngọc Xuân.
Có địa chỉ tại tổ 9 phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng.
Có cột khói lớn bốc lên kèm theo tiếng nổ phát ra từ bên trong siêu thị ba tầng.
Thời điểm đám cháy xảy ra không có người ở phía trong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng.
Kịp thời có mặt tiến hành dập đám cháy, không để ngọn lửa lan rộng ra các khu dân cư.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ việc không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nhiều phương tiện, thiết bị và hàng hóa ở cả ba tầng của siêu thị đã bị thiệt hại.